Thưa quý vị, dù đã ra về sau khi xảy ra mâu thuẫn nhưng hai đối tượng lại rủ nhau quay lại để chém nhóm đối phương.
Với hành vi cố ý gây thương tích thì Nhan Gia Bảo, Lê Vũ Minh Hoàng và Đinh Hoàng Long Bảo đều trú tại thành phố Nha Trang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt tạm giam.
Vào tối ngày 5 tháng 9, ba đối tượng ngồi uống cà phê tại quán ở khu đô thị Vĩnh Điểm Trung, xã Vĩnh Hiệp.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một cặp nam nữ tại quán.
Trên đường về nhà, Gia Bảo rủ Long Bảo quay lại quán để đánh cặp nam nữ đó.
Các đối tượng mang theo hai cây dao xông đến chém nhiều nhát vào người của nạn nhân.
Sau đó bỏ chạy về phía của Hoàng đang chờ sẵn để tẩu thoát.
Hai nạn nhân bị nhiều vết thương ở tay chân và đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.